xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Rất nhiều cái kênh thông tin khác nhau từ các địa phương thì chúng tôi cho rằng là cái việc này không ảnh hưởng đến cộng đồng mà nó còn có cái tác dụng rất lớn, đó là với cái mục đích lớn lao của nghị định này là góp phần để mà xây dựng các cái giá trị văn hóa con người Việt Nam, góp phần giữ gìn các cái thuần phong mỹ tục. Ngày 15 tháng 10 tới, Nghị định quy định về quản lý và tổ chức lễ hội sẽ chính thức có hiệu lực. Sau khi nghị định được ban hành, hành lang pháp lý trong lĩnh vực nhạy cảm này sẽ được thắt chặt với nhiều biện pháp mạnh. Đáng chú ý là việc phân cấp quản lý ở các địa phương, đặc biệt đối với những lễ hội truyền thống, tùy theo quy mô và tính chất ở từng lễ hội. Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ cảnh báo áp thuế đối với toàn bộ hàng nhập khẩu từ Trung Quốc. Tuyên bố chung ba bên về Syria nhấn mạnh tới giải pháp chính trị. Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa cảnh báo có thể áp thuế đối với toàn bộ hàng nhập khẩu từ Trung Quốc vào Mỹ, một động thái khiến căng thẳng với Bắc
Phát biểu trước báo giới tại thành phố Fargo, Bắc Dakota, Tổng thống Donald Trump nhấn mạnh Mỹ sẵn sàng áp thuế lên giá trị hàng hóa 267 tỷ đô la Mỹ nhập khẩu từ Trung Quốc ngay lập tức.
Điều này có nghĩa là hầu như tất cả hàng hóa nhập khẩu từ nền kinh tế lớn thứ hai trên thế giới vào Mỹ.
Đều bị áp thuế bổ sung.
Thông tin trên được công bố trong bối cảnh hai nền kinh tế lớn nhất trên thế giới liên tục đưa ra các chính sách thương mại đối đầu nhau.
Làm dấy lên lo ngại về nguy cơ xảy ra chiến tranh thương mại, tác động tiêu cực đến kinh tế toàn cầu.
Mới đây nhất, Tổng thống Trump đe dọa sẽ áp thuế bổ sung 25% đối với lượng hàng hóa trị giá 200 tỷ đô la Mỹ nhập khẩu từ Trung Quốc.
Hôm qua, lãnh đạo Iran, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã nhất trí cùng hợp tác nhằm tìm kiếm cách thức giải quyết tình hình tại tỉnh.
Idlib, thành trì lớn cuối cùng của lực lượng nổi dậy ở Tây Bắc Syri.
Trong tuyên bố được đưa ra sau cuộc gặp thượng đỉnh ba bên tại Tehran, lãnh đạo ba nước đã thảo luận về tình hình.
Tại khu vực giảm leo thang căng thẳng Idlib và đã quyết định giải quyết vấn đề này phù hợp với tinh thần hợp tác.
Vốn là đặc điểm của tiến trình hòa đàm Astana. Các bên nhất trí rằng cuộc xung đột tại Syri chỉ có thể chấm dứt.
Thông qua tiến trình đàm phán chính trị thay vì các biện pháp quân sự, đồng thời phải kiến tạo những điều kiện an toàn tại Syria.
Để bảo đảm quá trình hồi hương của những người tị nạn Syri. Văn kiện trên cũng khẳng định ba nước sẽ hợp tác.
Để tiêu diệt hai tổ chức khủng bố là IS và mặt trận Nusra. Ba nước thống nhất sẽ chống lại các chính sách ủng hộ.
Ly khai tại Syri, đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế tăng cường hỗ trợ nhân đạo cho quốc gia Trung Đông này.
Ngoài ra, lãnh đạo Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ cũng nhất trí sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh về Syri tiếp theo tại Nga.
Tuyên bố chung Panmunjom được Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un nhất trí tại cuộc gặp thượng đỉnh liên triều hồi tháng 4 vừa qua.
Tính đến nay đã được 138 ngày.
Kiến nghị phê chuẩn tuyên bố chung Panmunjom sẽ được trình lên Quốc hội Hàn Quốc vào ngày 11 tháng 9 tới.
Phát biểu trong cuộc họp báo, người phát ngôn phủ Tổng thống Hàn Quốc Kim Ơi Cơm cho biết.
Sau khi lấy ý kiến của chính phủ, bản kiến nghị thông qua tuyên bố Panmunjom dự kiến sẽ trình lên Quốc hội xem xét vào ngày 11 tháng 9.
Đồng thời cũng sẽ đệ trình dự toán kinh phí.
Cần thiết cho việc thi hành tuyên bố Panmunjom. Kiến nghị phê chuẩn tuyên bố Panmunjom được chính phủ Hàn Quốc trình lên Quốc hội vào thời điểm các đảng phái chính trị tại nước này.
Đang tranh cãi về chính sách đối với Triều Tiên của chính quyền Tổng thống Moon Jae-in.
Do đó, các nhà quan sát cho rằng sự cạnh tranh giữa các đảng phái thông qua vấn đề này sẽ khó khăn hơn.
Tuy nhiên, trước đó, đảng cầm quyền Dân chủ đồng hành cùng với các đảng đối lập và một số nghị sĩ của đảng Bahrain Tương lai.
Đã bày tỏ ủng hộ Quốc hội phê chuẩn tuyên bố Panmunjom.
Các nguồn tin an ninh và y tế của Iraq cho biết có một người thiệt mạng và 11 người khác bị thương.
Trong các cuộc biểu tình ở thành phố Basra của Iraq.
Hiện lệnh giới nghiêm vẫn đang được duy trì tại thành phố này để kiểm soát tình hình trật tự an ninh xã hội.
Theo các nguồn tin, những người biểu tình đã tấn công vào các văn phòng của nhóm phiến quân dòng Shiite.
Ở thành phố Basra bằng pháo hoa và bom xăng.
Sau đó, lực lượng an ninh đã phải dùng các biện pháp mạnh để kiểm soát tình hình.
Báo cáo ban đầu cho biết có một người thiệt mạng và 11 người khác bị thương trong vụ đụng độ này.
Các cuộc biểu tình tại Basra đã diễn ra trong suốt mấy ngày qua.
Nhiều người biểu tình quá khích đã tấn công, phóng hỏa trụ sở của chính quyền tỉnh Basra.
Cũng như nhiều cơ quan nhà nước, văn phòng, các đảng phái chính trị đặt tại thành phố cùng tên này.
Hiện chính phủ Iraq đã công bố lệnh giới nghiêm mới từ ngày 6 tháng 9 trên toàn thành phố.
Nhằm giải tán cuộc biểu tình.
Mặc dù Mỹ là một quốc gia có nền kinh tế hàng đầu thế giới.
Nhưng khoảng cách giàu nghèo tại đây là rất lớn.
Hơn 40 triệu người Mỹ hiện đang sống trong cảnh thiếu lương thực.
Và hoàn toàn dựa vào các nguồn trợ cấp từ những tổ chức từ thiện.
Bà Martina Santos đang chuẩn bị bữa ăn tình nguyện cho hàng trăm người.
Tại trung tâm cung cấp thực phẩm cho người nghèo, người vô gia cư.
Cũng giống như mọi tình nguyện viên khác làm việc tại đây.
Bà Santos và gia đình sống dựa hoàn toàn vào nguồn thực phẩm nhân đạo.
Việc làm việc tại đây là một phần quan trọng.
Trong cuộc sống của tôi, bởi lẽ đến đây tôi có thể có thịt, có đậu, có rau về cho gia đình.
Trung tâm này được điều hành bởi tổ chức Westside chống lại nạn đói.
Theo đó, chương trình cho phép những gia đình nghèo tại Mỹ đến đây ba lần một tuần.
Để lấy miễn phí các thực phẩm như bánh mì, trứng, rau, củ quả.
2/3 số người đến đây đều là người gốc Tây Ban Nha và họ không được nhận trợ cấp xã hội.
Có một thực tế là những người Mỹ.
Phải sống phụ thuộc vào nguồn lương thực trợ cấp hoàn toàn.
Trong vòng 3 thập kỷ trở lại đây, số lượng người nghèo tăng vọt bởi lẽ không có đủ việc làm cho họ.
Thống kê cho thấy vẫn có tới hơn 40 triệu người Mỹ sống trong cảnh thiếu lương thực.
Và con số này vẫn không ngừng tăng lên.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.